Thưa quý vị, 5 người đàn ông có địa chỉ ở Hà Nội đã bất ngờ phát hiện mắc COVID-19 khi đi xét nghiệm tại bệnh viện Medlatec.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết là sáng ngày 1 tháng 10, số ca phân bố tại quận huyện Nam Từ Liêm là 3 ca, Ba Đình 1 ca, Tây Hồ 1 ca.
Như vậy là chỉ trong 18 giờ qua, Hà Nội phát hiện 7 ca dương tính trong cộng đồng, gồm người đàn ông đi chăm bệnh nhân ở Bệnh viện Việt Đức.
Nam thanh niên ở 77 Phủ Doãn gần Bệnh viện Việt Đức và 5 người công bố vào sáng ngày hôm nay.
Về tình hình điều trị, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 30 tháng 9 là 25.322 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 608.831